Thành ủy, Hội đồng Nhân dân, Ủy ban Nhân dân thành phố Đà Nẵng đã tổ chức kỷ niệm 20 năm thành phố trực thuộc Trung ương.
Mùng 1 tháng 1 năm 1997, mùng 1 tháng 1 năm 2000.
Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc dự và phát biểu tại buổi lễ.
Cùng dự còn có nguyên Chủ tịch nước Trương Tấn Sang.
Hai mươi năm trở thành đơn vị hành chính trực thuộc Trung ương, Đà Nẵng đã có sự thay đổi diệu kỳ, nhất là về du lịch.
Từ chỗ chỉ đón hơn 200.000 lượt khách du lịch mỗi năm.
Với doanh thu 325 tỷ đồng thì đến năm 2016, số lượng khách du lịch đạt trên 5,5 triệu lượt.
Doanh thu đạt 16 tỷ đồng, gấp gần 27 lần.
Cùng với đó, Đà Nẵng có những bước tiến dài trên các lĩnh vực kinh tế xã hội, giáo dục, y tế, thể dục thể thao.
Đời sống người dân dần được cải thiện, nâng cao mức sống theo kịp với tiến trình phát triển kinh tế đô thị.
Mức thu nhập bình quân đầu người đến năm 2016 ước đạt hơn 3.000 đô la Mỹ một người một năm.
Cao gấp 7 lần so với năm 1997.
Phát biểu tại lễ kỷ niệm, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đánh giá cao những nỗ lực và sự phát triển vượt bậc của thành phố 20 năm qua.
Thủ tướng yêu cầu Đảng bộ, chính quyền và nhân dân thành phố đoàn kết, nỗ lực hơn nữa để xây dựng Đà Nẵng.
Trở thành thành phố động lực của cả nước và mang tầm vóc trong khu vực.
Nhân dịp này, thành phố đã vinh danh 20 công dân tiêu biểu đã có đóng góp tích cực đối với sự phát triển của thành phố 20 năm qua.
Hôm nay, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã đi thăm và trao học bổng.
Tặng quà cho gia đình chính sách, nạn nhân chất độc màu da cam tại xã Đất Mũi, huyện Ngọc Hiển.
Thăm cán bộ chiến sĩ đồn biên phòng Đất Mũi, thăm tặng quà mẹ Việt Nam anh hùng ở Cà Mau.
Nói chuyện với bà con tại xã Đất Mũi, huyện Ngọc Hiển, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân bày tỏ vui mừng.
Đây là xã ở tận cuối cùng của bản đồ Việt Nam đã có đường giao thông.
Chủ tịch Quốc hội khẳng định Đảng, Nhà nước, Quốc hội rất quan tâm đến người dân.
Đặc biệt là người dân ở Cà Mau về đời sống xã hội, trong đó có phát triển cơ sở hạ tầng giao thông.
Nối liền từ điểm địa đầu km số tại Cao Bằng đến Cà Mau.
Dự kiến trong năm 2017, con đường lớn sẽ hoàn thành để tạo điều kiện thuận lợi cho nhân dân Cà Mau nói riêng.
Và nhân dân cả nước khi đến với Cà Mau.
Với tấm lòng nghĩa tình với bà con đất mũi, nhân dịp này, Chủ tịch Quốc hội, các nhà hảo tâm.
Các cơ quan tổ chức đã gửi đến gia đình chính sách nạn nhân chất độc da cam.
Các cháu thiếu nhi ở xã Đất Mũi những món quà ý nghĩa.
Cũng trong ngày hôm nay, Chủ tịch Quốc hội đã đến viếng, dâng hương và trồng cây lưu niệm.
Tại khu tưởng niệm Bắc Hồ, đến thăm gia đình mẹ Việt Nam anh hùng Hồng Thị Trà.
Mẹ Việt Nam anh hùng Võ Thị Tường.
Cũng trong chuyến thăm lần này, Chủ tịch Quốc hội cũng có buổi trò chuyện với 39 cán bộ chiến sĩ.
Ở đồn biên phòng Rạc Gốc và làm việc với cụm khí điện đạm Cà Mau. Thưa quý vị và các bạn, hòa chung với không khí chào đón năm mới ở các thủ đô trên thế.
Lựa chọn là cách bắt đầu một năm đầy thành công và dâng trào hứng khởi. Không khí chào đón năm mới tại thành phố Hồ Chí Minh hết sức nhộn nhịp, người dân đổ xuống đường ngày một đông.
Nhất là khu vực phố đi bộ Nguyễn Huệ, nhà thờ Đức Bà, chợ Bến Thành, công viên 23 tháng 9.
Nơi sẽ diễn ra lễ hội Thành phố Hồ Chí Minh chào đón năm mới 2019.
Không những ở những tuyến phố lớn, các tuyến đường Phạm Ngọc Thạch, Hàm Nghi, Lê Lợi, Lê Duẩn.
Nam Kỳ Khởi Nghĩa hay Đồng Khởi Trần Hưng Đạo cũng trang trí đèn hoa rực rỡ.
Hôm nay thì tôi thấy Sài Gòn mình nó có nhiều cái phát triển vui, đèn đuốc sáng, lầu cao, gia đình rồi đi thưởng ngoạn cũng nhiều. Thấy đó là cái chuyện cái vui vẻ hạnh phúc gia đình. Sài Gòn bây giờ thì cô nhìn thấy rất là đẹp mà không khí rất là vui. Có cái phố đi bộ này cô thấy là quá đẹp luôn. Năm nay, lượng người dân đón năm mới tại thành phố Hồ Chí Minh không bằng những năm trước.
Vì do năm nay cả nước đón chào năm mới không pháo bông.
Đó là hoạt động thiết thực và mang ý nghĩa nhân văn.
Vì các gia đình bị thiệt hại sau mùa lũ năm nay.
Thay vào đó, với thời tiết se lạnh làm cho không khí những đêm cuối năm của thành phố Hồ Chí Minh càng thêm thú vị hơn.
Như chúng ta đã biết thì vào lúc này, tại nhiều nơi trên thế giới, năm mới đã đến.
Gạt đi những lo lắng sau một loạt vụ tấn công khủng bố trên khắp thế giới trong năm vừa qua.
Người dân trên khắp thế giới đã và đang háo hức tham gia vào các hoạt động chào đón thời khắc giao thừa.
Bước sang năm 2017 với những niềm hy vọng mới.
Cách đây vài giờ, tức vào 17 giờ 15 phút theo giờ Việt Nam.
Người dân New Zealand đã đón thời khắc giao thừa bước sang năm 2000.
Với màn trình diễn pháo hoa rực rỡ ở tháp Sky Tower.
Năm nay, màn pháo hoa kéo dài trong 5 phút và được chuẩn bị từ trước đó 5 tháng.
Giao thừa đến với Australia vào lúc 18 giờ theo giờ Việt Nam.
Theo truyền thống, năm nay Australia tiếp tục tổ chức một trong những lễ bắn pháo hoa.
Chào mừng năm mới lớn nhất thế giới tại thành phố Sydney, bất chấp mối lo ngại khủng bố.
Ước tính khoảng 1,5 triệu người tới Sydney, thành phố lớn nhất của Australia, để đón xem màn pháo hoa này.
Lượng người năm nay đông hơn bình thường do ngày đầu năm mới rơi vào thời gian cuối tuần.
Cùng với điều kiện thời tiết ấm áp.
Trong khi đó tại Nhật Bản, những bà nội trợ đã đổ ra các chợ để mua cá ngừ và cua.
Những mặt hàng đắt đỏ cùng các món ăn đặc biệt khác để chuẩn bị cho bữa cơm tất niên sum vầy.
Giống như năm ngoái, khi các hoạt động chào mừng năm mới đều trùng lắng sau khi xảy ra loạt vụ tấn công khủng bố.
Tại Paris, khiến 130 người thiệt mạng.
Năm nay, thành phố Paris tổ chức bắn pháo hoa chào đón năm mới.
Song với sự cảnh giác cao độ, gần 100.000 cảnh sát được triển khai đảm bảo an ninh.
Còn tại New York, Mỹ, ước tính hơn 1 triệu người tập trung tới quảng trường Thời Đại.
Để chứng kiến lễ thả quả cầu pha lê truyền thống chào đón năm mới.
Cũng trong sự kiểm soát an ninh nghiêm ngặt.
Tương tự tại các thành phố lớn khác như Moscow, London, Dubai.
Người dân cũng háo hức chờ những hoạt động tưng bừng trong đêm giao thừa.
Với những màn bắn pháo hoa tuyệt đẹp.
Tại châu Á, các thành phố lớn như Hồng Kông, Bắc Kinh của Trung Quốc hay ở Singapore.
Cũng sẽ tổ chức bắn pháo hoa rực rỡ nhất để chào đón năm mới 2019.
Tại nước Mỹ, Tổng thống Mỹ sắp mãn nhiệm Barack Obama cũng đã nói lời chúc mừng năm mới.
Với người dân Mỹ lần cuối cùng.
Cương vị là tổng thống, ông Obama đã ca ngợi những thành tựu của nước Mỹ.
Đạt được trong nhiệm kỳ tổng thống của ông.
Trong bài phát biểu hàng tuần của mình, Tổng thống Mỹ Obama kêu gọi người dân Mỹ.
tiếp tục đoàn kết sau cuộc bầu cử tổng thống năm hai nghìn mười sáu
Nước Mỹ đã đạt được những tiến bộ phi thường trong 8 năm qua.
Và không có gì là dễ dàng cả.
Đó là kết quả của những lựa chọn khó khăn, của những nỗ lực và bền trí.
Và việc đưa nước Mỹ tiến lên phía trước là nhiệm vụ của tất cả chúng ta. Duy trì và.
Xây dựng trên tất cả những thứ chúng ta đạt được.
Từ việc giúp đỡ các thanh niên theo đuổi học vấn cao.
Tới chấm dứt nạn phân biệt đối xử.
Rồi thắt chặt các quy định ở phố Wall và bảo vệ hành tinh này.
Tất cả những điều đó đòi hỏi chúng ta phải cùng chung tay.
Ngày 20 tháng 1 năm 2017, Tổng thống Mỹ Obama sẽ rời nhiệm sở.
Trong bối cảnh một số đề xuất lớn của ông vẫn đang được các nhà làm luật Mỹ cân nhắc.
Người kế nhiệm ông Donald Trump dự kiến sẽ đóng một vai trò quan trọng.
Trong việc kế thừa và sửa đổi các chính sách của ông Obama.
Các tiểu bang và tập đoàn chịu nhiều ảnh hưởng của Đảng Cộng Hòa.
Đang tấn công mạnh mẽ vào chương trình bảo hiểm y tế của ông Obama.
Kế hoạch chống biến đổi khí hậu của ông.
Chính sách bảo vệ quyền của người chuyển giới và một số chính sách khác.
Giữa năm cũ và năm mới tại Việt Nam chỉ còn chưa đầy 2 giờ đồng hồ nữa.
Truyền hình Nhân dân đã lựa chọn và xin mời quý vị và các bạn.
Cùng điểm lại những sự kiện quốc tế nổi bật.
Trong năm 2016, một năm chứng kiến nhiều biến động trong đời sống chính trị quốc tế sắp qua.
ASEAN khẳng định vai trò vị thế trong năm đầu xây dựng cộng đồng.
Theo tầm nhìn ASEAN hai nghìn hai mươi năm.
Theo đó, cộng đồng ASEAN tích cực hoạt động.
Tiếp tục khẳng định mục tiêu phát triển vì hòa bình, ổn định, phát triển và hướng tới người dân.
Thúc đẩy liên kết chặt chẽ hơn, hoạt động hiệu quả hơn.
Củng cố đoàn kết, thống nhất và đề cao.
Vai trò trung tâm của ASEAN, đẩy mạnh quan hệ toàn diện và thực chất giữa ASEAN với các đối tác.
Cử tri Anh quyết định đưa nước này ra khỏi Liên hiệp châu Âu EU sau 43 năm gắn bó.
Giáng một đòn nặng nề vào sự hội nhập và gắn kết vốn là niềm tự hào của EU.
Cú sốc Brexit, tức là Anh rời EU.
Khiến giới lãnh đạo EU lúng túng trong việc định hình tương lai của EU.
Và làm gia tăng tâm lý hoài nghi EU tại châu Âu. Ông Donald Trump đắc cử tổng thống.
Tòa trọng tài ra phán quyết cuối cùng về vụ kiện của Philippines bác bỏ yêu sách đường chín đoạn của Trung Quốc ở Biển Đông.
Phán quyết nêu rõ không có cơ sở pháp lý nào để Trung Quốc đòi quyền lịch sử ở Biển Đông dựa trên cái gọi là đường chín đoạn.
Đông đảo cộng đồng quốc tế hoan nghênh phán quyết của tòa, nêu rõ đây là phán quyết cuối cùng và mang tính ràng buộc pháp lý.
Sau hơn 50 năm, Myanmar lần đầu tiên có chính phủ dân sự do Tổng thống Kyo đứng đầu.
Aung San Suu Kyi, Chủ tịch Đảng Liên đoàn Quốc gia vì Dân chủ, Cố vấn nhà nước, kiêm Bộ trưởng Ngoại giao điều hành chính phủ mới.
Nỗ lực thực hiện cam kết tranh cử, thúc đẩy tiến trình hòa bình, hòa giải dân tộc và vực dậy nền kinh tế.
Thỏa thuận ngừng bắn mới nhất tại Syri do Nga và Thổ Nhĩ Kỳ làm trung gian chính thức có hiệu lực.
Đem lại hy vọng nối lại các cuộc đàm phán hòa bình nhằm tìm được giải pháp cuối cùng.
Chấm dứt cuộc chiến kéo dài gần 6 năm qua ở quốc gia Trung Đông này.